Lãnh đạo các tập đoàn khai thác xăng dầu lớn của Mỹ vừa tham gia phiên điều trần tại Hạ viện liên quan.
Tới việc giá năng lượng tăng cao trong thời gian qua, trong đó khẳng định vẫn đang nỗ lực tăng.
Sản lượng khai thác nhằm bình ổn thị trường. Phiên điều trần do tiểu ban giám sát và điều tra.
Năng lượng và Thương mại thuộc Hạ viện Mỹ tổ chức nhằm làm rõ trách nhiệm của các công ty.
Khai thác xăng dầu trong việc để giá xăng tăng cao dù giá dầu thô đã giảm. Phiên điều trần có.
Sự tham gia của lãnh đạo nhiều tập đoàn lớn như ExxonMobil, Chevron, Shell và BP American.
Giá xăng ở Mỹ đã đạt mức cao kỷ lục ở mức 4,33 đô la Mỹ một gallon hôm vào 11 tháng 3 sau đợt điều.
Chỉnh giá do tình hình lạm phát. Và hồi tuần trước, Tổng thống Joe Biden đã kêu gọi các doanh nghiệp.
Khai thác xăng dầu tăng sản lượng nhằm phục vụ người dân Mỹ thay vì lợi ích của các nhà đầu tư.